Bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân liên quan đến vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ và giả mạo trong công tác xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm tại thành phố Hồ Chí Minh. Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã bắt giữ thêm 10 đối tượng. Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố, bắt tạm giam 23 bị can. Đây là vụ án xảy ra tại 9 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới, gồm 5 trung tâm do bị can Trần Lập Nghĩa làm giám đốc. Giám đốc các trung tâm đăng kiểm trên đã chỉ đạo nhân viên bỏ qua lỗi vi phạm của hơn 70.000 phương tiện nhằm thu lợi bất chính số tiền ước tính gần 10 tỷ đồng.
Hiện cơ quan điều tra đang mở rộng vụ án, làm rõ dấu hiệu của hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ vì có dấu hiệu móc nối giữa các trung tâm đăng kiểm và các trung tâm đào tạo lái xe.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Bùi Thị Lưu, trú tại thành phố Vĩnh Yên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Lưu đã sử dụng giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả để làm tài sản đảm bảo vay của một người quen số tiền 1 tỷ đồng. Khi thông tin sổ đỏ giả đều do Lưu tự nghĩ ra.
Khi đối tượng đến văn phòng công chứng làm thủ tục chuyển nhượng để vay tiền thì bị cán bộ công chứng phát hiện và báo cho cơ quan công an.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đã lập biên bản bắt quả tang sự việc, thu giữ các đồ vật, tài liệu liên quan.
Bốn đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ tỉnh Sơn La về Bắc Ninh tiêu thụ vừa bị công an thành phố Bắc Ninh bắt giữ.
Ngày 16 tháng 12 tại phường Võ Cường, công an thành phố Bắc Ninh bắt quả tang Lò Thị Hoa và con.
Trai là Quảng Văn Anh cùng ở tỉnh Sơn La đang tàng trữ trái phép 5 bánh heroin và gần 188 gam ma túy tổng hợp.
Hoa khai nhận mua ma túy từ Sơn La mang về Bắc Ninh bán lại cho Nguyễn Bá Thịnh ở huyện Yên Phong.
Khám xét nơi ở của Thịnh thu giữ gần 12 gam heroin và hơn 27 gam ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm Nguyễn Trọng Hùng, chú thành phố Bắc Ninh, là người đi nhận ma túy cùng với Thịnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh đang tạm giam Nguyễn Hữu.
Dương, chú huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh và Nguyễn Vũ Hoàng Tuấn, chú huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Đồng thời cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Thạch Thị Kim Nhung, chú thành phố Trà Vinh để điều tra làm rõ về hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Trước đó, Công an tỉnh Trà Vinh phát hiện Nguyễn Hữu Dương bế một trẻ sơ sinh khoảng 50 ngày tuổi với nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã đưa về cơ quan công an làm việc.
Dương khai nhận kết nối với Nhung qua mạng xã hội và được Nhung đặt vấn đề muốn cho một trẻ sơ sinh làm con nuôi với giá 20 triệu đồng.
Trưa ngày 4 tháng 12, Dương đến thành phố Trà Vinh gặp Nhung và Tuấn là chồng hờ của Nhung.
Tại đây, Nhung giao bé 50 ngày tuổi là con ruột của mình cho Dương và nhận 18 triệu đồng.
Sau đó Dương đưa em bé đi với ý định bán cho người khác thì bị phát hiện.
Một cháu bé 5 tuổi bị rơi xuống hố cọc ép bê tông công trường thi công tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cứu nạn thành công.
Chiều ngày 19 tháng 12, cháu bé bị rơi xuống hố ép cọc bê tông sâu khoảng 15 mét tại công trường khu đô thị Thăng Long Hôm Hiệp Phước, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhân Trạch.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Sau hơn 20 phút trấn an tinh thần cháu bé, sử dụng các thiết bị cứu nạn cứu hộ chuyên dùng, lực lượng cứu hộ đã đưa được bé lên mặt đất.
Nạn nhân đã được sơ cấp cứu tại chỗ và đưa đến trung tâm y tế để theo dõi. Đến nay, sức khỏe cháu đã ổn định.